Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội và các đại biểu đã có buổi tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 tại huyện Chương Mỹ.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri huyện Chương Mỹ nêu thực trạng nguồn nước sông Đáy đang ô nhiễm nặng, trong khi sản xuất nông nghiệp của huyện Chương Mỹ không có nguồn nước khác thay thế.
Do vậy, rất mong các cấp có thẩm quyền chỉ đạo xử lý sớm vấn đề này.
Liên quan đến tình trạng ngập lụt nặng kéo dài tại một số xã của huyện Chương Mỹ trong 2 năm vừa qua, cử tri đề nghị Chính phủ và thành phố Hà Nội cần quan tâm phê duyệt dự án thoát lũ, có giải pháp bền vững lâu dài để tránh ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Tiếp thu và trả lời ý kiến của cử tri liên quan đến định hướng xử lý vùng lũ ở huyện Chương Mỹ, đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết thành phố Hà Nội đã phân kỳ các dự án đầu tư cả ngắn hạn và dài hạn, với mục tiêu là làm thế nào để sống chung với lũ, phát triển bền vững, ổn định đời sống người dân như quy hoạch lại các khu dân cư gắn với vùng sản xuất, văn hóa, lịch sử, đầu tư thêm các hệ thống đê bao, nâng cốt đê.
Về vấn đề ô nhiễm nước sông Đáy, đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết, thành phố đã bố trí 2.000 tỷ đồng nguồn vốn trung hạn để thực hiện dự án đưa sông Đà vào sông Tích, dự kiến hoàn thành vào năm 2020, sau đó sẽ đào kênh đưa nước sông Tích vào sông Đáy để giải quyết ô nhiễm.